Thưa quý vị, trong ngày hôm qua 16 tháng 8, Việt Nam có thêm 4.473 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi ở nước ta đến nay lên gần 107.000 ca.
Với việc đẩy nhanh hoạt động tiêm chủng thì đến nay gần 14,7 triệu liều vaccine COVID-19 đã được thực hiện.
Kể từ đầu dịch đến nay, cả nước ghi nhận 283.696 ca mắc COVID-19.
Trong đó, đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 279.681 ca.